Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, Ngân hàng Thế giới phối hợp với Tổng cục Đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải.
Tổ chức hội thảo đánh giá giữa kỳ dự án xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường địa phương.
Hội thảo có đại diện đến từ 51 tỉnh, thành phố và các đơn vị liên quan tham gia.
Dự án gồm hai hợp phần chính, trong đó hợp phần đường có tổng mức đầu tư hơn 3.290 tỷ đồng.
Với mục tiêu khôi phục cải tạo 676 km đường và bảo dưỡng thường xuyên hơn 61.100 km đường.
Đối với hợp phần cầu có tổng mức đầu tư gần 5.800 tỷ đồng.
Mục tiêu đầu tư xây dựng tối thiểu hơn 2.170 cầu trên địa bàn 50 tỉnh thành phố.
Đến nay, dự án đã và đang xây dựng được 1.840 cầu.
Đến năm 2020, tất cả các cầu theo kế hoạch phải hoàn thành.